Khoảng 4 giờ sáng nay 19 tháng 8, một vụ sạt lở đất đá làm một người chết và ba người bị thương tại thôn Tả Trung Hồ, xã Bản Hồ, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Và khiến một người tại thôn bản Can Hồ B, xã Ngũ Chi Sơn mất tích. Vụ sạt lở làm ngôi nhà của nạn nhân sập đổ hoàn toàn, thiệt hại khoảng 250 triệu đồng.
Theo thống kê sơ bộ, mưa lớn kéo dài đã khiến nhiều khu vực trên địa bàn tỉnh Lào Cai bị ảnh hưởng.
Trong đó có 40 ngôi nhà bị hư hỏng, ngập úng và hư hại 35 hectare hoa màu của người dân.
Đất đá tại các đồi núi, ta luy sạt lở gây hỏng và ách tắc cục bộ nhiều tuyến đường, đặc biệt trên các tuyến quốc lộ 4D, quốc lộ 279, ước tính thiệt hại khoảng 5 tỷ đồng.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, chính quyền các địa phương đã nhanh chóng huy động lực lượng khắc phục hậu quả, giải phóng các điểm sạt lở.
Tuy nhiên, do số điểm sạt lở nhiều và đặc thù địa hình vùng cao nên công tác khắc phục gặp nhiều khó khăn.